Thưa quý vị và các bạn, Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 sắp đến gần.
Thời điểm cuối năm thì tội phạm công nghệ cao ngày càng gia tăng và có diễn biến phức tạp.
Mới đây, các cơ quan công an, ngân hàng đã đưa ra cảnh báo các đối tượng lừa đảo giả mạo các chương trình khuyến mại.
Trúng thưởng, tặng quà hoặc là yêu cầu khách hàng vào website đăng nhập tên, mật khẩu, internet banking và mã OTP để nhận thưởng.
Vâng, mà quà thưởng thì chưa thấy đâu nhưng mà các nạn nhân thì đã giúp các đối tượng lừa đảo đạt được mục đích cuối cùng.
Là chiếm đoạt thông tin tài khoản cá nhân nhằm khống chế hoặc tống tiền.
Vậy nhận diện các thủ đoạn lừa đảo cuối năm ra sao, cần phải làm gì để tự bảo vệ mình tránh rơi vào cảnh tiền mất tật mang?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi tiểu mục cư dân mạng ngay sau đây.
Lừa đảo mua hàng hoàn tiền, mua hàng trả góp, bỗng dưng gánh nợ hay mạo danh cán bộ cơ quan nhà nước.
Như công an, viện kiểm sát, tòa án.
Để gọi điện thông báo có lệnh bắt khẩn cấp, giấy triệu tập vì có liên quan đến vụ án đang điều tra.
Hoặc giả mạo nhân viên ngân hàng, viễn thông.
Những hình thức lừa đảo như thế này đều nhằm mục đích chiếm đoạt tiền của người dân.
Tuy được cảnh báo liên tục trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Song những thủ đoạn tưởng như đã cũ mà vẫn khiến nhiều người sập bẫy.
Toàn chiều cũ rích, chịu khó đọc báo, tin nhắn cảnh báo của ngân hàng, nhà mạng thì làm sao tụi nó lừa được.
Thực tế cho thấy hoạt động của những kẻ lừa đảo trên không gian mạng có thể chia thành ba kiểu.
Đó là lợi dụng lòng tham, lợi dụng lòng tin và lợi dụng sự sợ hãi của người dân.
Nhiều cư dân mạng cho rằng dịp cuối năm là thời điểm thuận lợi để kẻ xấu lợi dụng thực hiện các chiêu trò lừa đảo.
Có thể thấy kẻ xấu thường tiếp cận nạn nhân thông qua các mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Khi con mồi vào trong thì bọn chúng thực hiện các chiêu trò lừa đảo hết sức tinh vi theo một kịch bản đã dựng sẵn.
Các vụ việc lừa đảo liên tục xảy ra cho thấy một phần do người dân không đủ tỉnh táo để thoát những cái bẫy của bọn tội phạm.
Khi chẳng may mắc bẫy lừa đảo, nạn nhân cần bình tĩnh, sau đó thu thập lại toàn bộ thông tin liên quan đến hành vi lừa đảo.
Như tin nhắn, ghi âm cuộc gọi, giao dịch chuyển tiền để làm chứng cứ.
Có thể dùng hình ảnh, file âm thanh và tố cáo về hành vi lừa đảo tới cơ quan có thẩm quyền giải quyết.
Với người dân cần cảnh giác để tự bảo vệ mình trước những hình thức lừa đảo.
Có những nạn nhân mất tiền tỷ chỉ vì cả tin như trường hợp chị NTHT, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi nghe cuộc gọi hướng dẫn nâng cấp sim điện thoại, chị làm theo và nhanh chóng bị chiếm rồi vô hiệu hóa sim điện thoại.
Sau đó, toàn bộ số tiền 2,1 tỷ đồng trong tài khoản tiết kiệm online của chị không cánh mà bay.
Hoặc các đối tượng lừa đảo sẽ mạo danh là nhân viên bưu điện, gọi điện để thông báo có bưu phẩm hoặc có thư thông báo trúng thưởng.
Sau đó, đối tượng lừa đảo sẽ đề nghị người nghe điện thoại.
Cung cấp thông tin cá nhân, họ tên, số chứng minh nhân dân, địa chỉ và thông báo phải thực hiện chuyển tiền để nhận quà tặng, bưu phẩm.
Tinh vi hơn là các đối tượng lừa đảo qua tin nhắn bằng cách gửi tin nhắn văn bản, tin nhắn đa phương tiện, SMS, MMS.
Qua điện thoại có chứa đường dẫn liên kết đến website giả mạo, có tên địa chỉ truy cập và hình thức gần giống với website chính thức của các ngân hàng.
Tổ chức tài chính, tổ chức trung gian thanh toán và yêu cầu người nhận thực hiện cung cấp thông tin trên website giả mạo.
Chia sẻ với.
Chí, chuyên gia an ninh mạng Ngô Minh Hiếu, Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia NCSC cho biết.
Phương thức của đối tượng lừa đảo là thường dẫn dụ nạn nhân thông qua các trang mạng xã hội, tin nhắn, Zalo, nhân viên ngân hàng làm công cụ.
Đặc biệt, lợi dụng tình hình lễ Tết sắp tới, tâm lý người dân cần tiền để mua sắm, đối tượng sẽ thực hiện hành vi lừa đảo thông qua việc nâng cấp thẻ tín dụng.
Sau khi được nạn nhân đồng ý, đối tượng lừa đảo sẽ gửi cho nạn nhân một đường link để cung cấp thông tin cá nhân như căn cước công dân, thông tin thẻ, ảnh chụp mặt trước, mặt sau của thẻ ngân hàng.
Khi lấy hết đầy đủ thông tin từ hình ảnh căn cước công dân và thẻ, đối tượng lừa đảo sẽ thực hiện mua sắm trên các nền tảng thương mại điện tử.
Sau đó, cố gắng tìm mọi cách rút hết số tiền trong thẻ.
Môi trường mạng xã hội luôn tiềm ẩn các hoạt động tội phạm cũng như hành vi vi phạm pháp luật dưới nhiều hình thức, thủ đoạn khác nhau.
Đặc biệt, thời điểm cuối năm, nhiều loại tội phạm cũng hoạt động manh động hơn.
Vì vậy, bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, người dân cũng cần ý thức cảnh giác, tuyệt đối không tin và làm theo các tin nhắn cuộc gọi lạ.
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn về vấn đề này trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân.